Hiện nay, mặc dù thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận trở lại hồ sơ yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính một cửa.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố vẫn khuyến khích các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp tiếp tục sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Để thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường mạng, sử dụng dịch vụ bưu chính công trong việc gửi hồ sơ và nhận kết quả thủ tục hành chính.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân quận, huyện, xã, phường.
Tăng cường công tác chỉ đạo thực hiện nghiêm túc việc tiếp nhận và xử lý hồ sơ yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính của tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp.
Tuyệt đối không để đình trệ công việc, nhất là công việc có thời hạn, thời hiệu theo quy định của pháp luật.